Ngày 6 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đã khởi tố bị can và tiến hành bắt tạm giam đối tượng Trần Đại Thủy.
Tuổi, trú tại thành phố Nam Định, cựu trưởng Đài Hóa thân Hoàn Vũ Thanh Bình để điều tra làm rõ về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan chức năng, từ tháng 11 năm 2019, các đối tượng Nguyễn Hữu Quang, Trần Xuân Hà và Bùi Hải Quang.
Cùng một số đối tượng khác đã xuống địa bàn các huyện Giao Thủy, Xuân Trường, Hải Hậu để đe dọa một số cơ sở dịch vụ tang lễ.
Yêu cầu các cơ sở này khi nhận được các ca hỏa táng phải thông báo cho các đối tượng biết và mỗi ca phải nộp thêm 500.000 đồng.
Kết quả điều tra ban đầu của Công an tỉnh Nam Định xác định đến khi bị bắt, các đối tượng này đã chiếm đoạt 39 triệu đồng của 5 người bị hại.